các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hủa Phăn để tiêu thụ. Tang vật thu giữ gồm 6 kg ma túy dạng đá. Đến 19 giờ cùng ngày, tại nhà nghỉ Xạ Nề Khem Xăm, thị xã Sầm Nưa, Hủa Phăn, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ 3 đối tượng gồm Su Vi Thò, sinh năm 1969, trú tại Huổi Mươi, Mường Son, Hủa Phăn, Già Tho Ly, sinh năm 1966, trú tại bản Lọ Ngua Pá, Mường Son và Ly Phon Trông, sinh năm 1976, trú tại Lọ Ngua Pá, Mường Son.